Tối ngày 14 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cùng thanh tra giao thông tỉnh đã phát hiện hai xe tải mang biển kiểm soát của hai địa phương đang có dịch, cố tình đi vào trung tâm thành phố Huế.
Kiểm tra xe tải nhỏ mang biển kiểm soát của thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng xác định xe này có đăng ký vào trả hàng tại thị xã Hương Thủy, sau đó quay vào Đà Nẵng trong ngày.
Tuy nhiên, lái xe sau khi trả hàng đã điều khiển phương tiện đi tiếp ra tỉnh Quảng Bình rồi quay vào trung tâm thành phố Huế.
Còn xe đầu kéo mang biển kiểm soát tỉnh Quảng Ngãi đăng ký chỉ đi ngang qua địa bàn, nhưng sau đó lái xe đã đưa xe vào thành phố Huế.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm quy định về phòng chống dịch đối với tài xế của các phương tiện nói trên, đồng thời tiến hành khử khuẩn phương tiện, ra quyết định đưa những người đi trên hai xe này vào khu cách ly.